các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tài xế Trịnh Tuấn Hào, 45 tuổi, trú quận 8 thành phố Hồ Chí Minh điều khiển, bị phát hiện có chở 8 thùng chân bò nặng khoảng 500 kg.
Bên ngoài có đóng dấu kiểm dịch của trạm thú y huyện Phú Xuyên, Chi cục Thú y Hà Nội nhưng không có giấy chứng nhận kiểm dịch.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản tạm giữ số thực phẩm trên để tiến hành lấy mẫu kiểm tra vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tài xế Trịnh Tuấn Hào bị xử phạt 2,5 triệu đồng lỗi vận chuyển hàng thực phẩm không có giấy tờ hợp lệ và tước giấy phép lái xe 30 ngày.